Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Chí Mãnh, ngụ thành phố Châu Đốc, 8 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng, Hồng Mỹ Thi, vợ Mãnh, 7 năm tù và ba bị cáo khác trong vụ án cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo cáo trạng, năm 2018, Mãnh thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh, kinh doanh phụ tùng xe gắn máy và dầu nhớt các loại.
Để thực hiện, Mãnh và vợ đặt mua nhớt giả nhãn hiệu Kubota, Castrol, Shell. Đối với phụ tùng xe gắn máy không nhãn hiệu, Mãnh thuê in các tem, nhãn, vỏ hộp giả nhãn hiệu Honda, Yamaha.
Sau đó Mạnh chỉ đạo nhân viên đem bán cho các cửa hàng trong và ngoài tỉnh.
Với cách thức trên, từ khoảng tháng 6 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021, Mãnh Thi nhiều lần mua nhớt, phụ tùng xe gắn máy giả nhãn hiệu, giả chất lượng với số lượng lớn đem về công ty đóng gói.
Dán tem giả.
Bán ra thị trường thu lợi khoảng 300 triệu đồng.
Ngày 2 tháng 3 năm 2021, hành vi bị phát hiện, Mãnh đến cơ quan công an đầu thú, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mãnh tại công ty Gia Thịnh.
Lực lượng chức năng thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan.
Thưa quý vị, dù xăng dầu đã có lần tăng giá thứ ba liên tiếp sau phiên điều chỉnh ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Tuy nhiên, nhiều người dân Hà Nội vẫn rất chật vật khi phải đi đổ xăng.
Dễ dàng thấy cảnh xếp hàng dài chờ mua xăng.
Thậm chí nhiều người còn phải đi vài cây xăng mới có thể đổ đầy bình.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
2 giờ 46 phút tại cửa hàng xăng Petrolimax số 19 Thành Công, Ba Đình, Hà Nội.
Vẫn trong tình trạng chật cứng người xếp hàng chờ tới lượt đổ xăng.
Còn tại cửa hàng xăng dầu số 2, đường Vũ Ngọc Phan cũng gặp phải tình trạng quá tải khi người dân ùn ùn kéo vào đổ xăng.

Hôm nay mình đi.

Mình thấy là giá xăng đang tăng lên rồi, vẫn thấy mọi người xếp hàng đông ấy, rồi cũng có một số cây xăng đóng cửa.
Còn với những cây xăng vắng khách như thế này.
Thì ra đã treo biển thông báo hết hàng, chờ nhập hàng từ bao giờ.
Buổi sáng cuối tuần, thay vì tận hưởng thời gian nghỉ ngơi.
Nhiều người vẫn phải chật vật đi đổ xăng.
Người đi xe máy xếp hàng dài.
Tràn ra lòng đường. Những gương mặt mệt mỏi, kiên nhẫn chờ đến lượt.
Tuy nhiên, trái ngược với nhu cầu của khách.
Số lượng nhân viên phục vụ chỉ có khoảng 3 người, dù có đến 4.
nói chung là tình trạng này xảy ra cũng không được thời gian đâu

Bán không hết công suất thế nào.

Không đủ vật tư bán cho nguyên liệu, sản phẩm bán thế nào, dân có xếp hàng như là bao cấp.
Cái lượng người xếp hàng để đổ xăng rất đông và cũng chờ thời gian cũng rất lâu.
Thì cũng mong được các cơ quan chức năng là cần phải tìm biện pháp để giải quyết.
Chứ còn cứ tình trạng kéo dài thì đây là một cái cũng tạo nên những cái không tốt trong cái việc lưu thông đi lại và cái nhu cầu của người dân.
Các doanh nghiệp kinh doanh thì sợ lỗ, người dân thì đang gặp khó khăn trong việc mua mặt hàng thiết yếu này.
Vì vậy, theo các chuyên gia, rất cần có những biện pháp cụ thể và kịp thời để giải quyết được triệt để tình trạng trên.
Trong cái quá trình hiện nay cũng phải thông cảm cho lĩnh vực xăng dầu là cái sự giá cả.
Nó biến động một cách liên tục, một cách thường xuyên, thậm chí không phải từng ngày mà từng giờ.
Thế thì trước cái thực trạng này thì phải nói thẳng rằng Bộ Công Thương làm rất là quyết liệt.
Mà làm quyết liệt thì chúng ta biết là bằng những biện pháp.
Thứ nhất là tổ chức bằng biện pháp hành chính, biện pháp kinh tế.
Thế thì cụ thể là rút giấy phép, phạt tiền thì đấy là.
Cho nên là nguyên nhân tại sao?
Thì cái nguyên nhân quan trọng của nó là giá trong nước không theo kịp giá thế giới.
Và bản thân mục tiêu của doanh nghiệp vì lợi nhuận, lợi nhuận từ giá.
Liên quan đến vấn đề cung ứng tiêu thụ xăng dầu, Sở Công Thương cho biết Hà Nội hiện đang chịu sức ép lớn về nguồn cung.
Khi phải phục vụ cả một số thị trường lân cận và nhu cầu sử dụng xăng dầu dự tính sẽ tăng đến 15-20% trong những tháng cuối năm.
Để đảm bảo nguồn cung cho thị trường Hà Nội, sở này khẳng định sẽ bám sát tình hình diễn biến xăng dầu trên địa bàn.
Phối hợp với các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên địa bàn để cân đối, đảm bảo đưa nguồn cung xăng dầu vào thị trường liên tục, ổn định.
Và ngay trong sáng nay, tại phiên chất vấn đối với Tổng Thanh tra Chính phủ Đoàn Hồng Phong.
Đại biểu Quốc hội đã đặt vấn đề công tác thanh tra đột xuất khi hàng loạt cửa hàng bán lẻ xăng dầu đóng cửa.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Còn trước ý kiến đề xuất xem xét việc điều hành giá xăng dầu theo ngày, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên khẳng định.
Đây cũng là hướng chỉ đạo của chính phủ và phía Bộ Công Thương sẽ nghiên cứu, chỉ đạo làm sát sao hơn với tình hình.
Không 10 ngày thì có thể rút xuống 5 ngày.
Nếu lấy ý kiến của người dân và đối tượng chịu tác động có sự đồng thuận thì Bộ sẽ tham mưu cho cấp có thẩm quyền quyết định.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án dùng hung khí chém nhau xuất phát từ giao dịch tín dụng đen xảy ra trên địa bàn.
Tỉnh Kiên Giang.
Vào ngày 5 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với 7 đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là hai thanh niên cùng ngụ tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bảy đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Văn Tài, Vũ Văn Được, Nguyễn Tiến Nhất, Trương Hữu Trung, Đỗ Khắc Chính.
Trần Hữu Huynh cùng ngụ tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng và Cấn Đình Khởi ngụ tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Theo kết quả điều tra vào ngày khoảng 17 h 30 phút ngày 2 tháng 11, Nguyễn Tiến Nhất xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát cùng với hai người khác là Lê Minh Lợi và Lê Minh Cường.
Sau đó, Nhất rủ thêm nhóm bạn dùng hung khí đến tìm đánh nhau với Cường và Lợi.
Hậu quả sau cuộc hỗn chiến, Lợi bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng, còn Cường, Tài và Khởi bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, nhóm của Nhất nhanh chóng rời khỏi hiện trường và về nhà thuê để trốn, nhưng ngay sau đó cả bọn đã bị công an thành phố Rạch Giá bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu vừa thi hành quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Đình Chiến, trú tại huyện Phong Thổ.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Vi MMC về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra xác định năm hai nghìn.
Ubnd xã Giào San được Ubnd huyện Phong Thổ giao làm chủ đầu tư một số công trình dự án để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Ubnd xã Giào San đã ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Phi, Nam Vi MMC do Đỗ Đình Chiến làm giám đốc để thi công xây dựng công trình hợp 3 Can Tỷ với giá trị hợp đồng trên 2,3 tỷ đồng.
Quá trình nghiệm thu, chủ đầu tư và nhà thầu thi công đã dùng công tơ xe máy để xác định diện tích thi công công trình.
Không tiến hành kiểm tra đo đạc khối lượng thực tế thi công, dẫn đến việc nghiệm thu, thanh toán nhiều hơn khối lượng mà nhà thầu thi công với tổng số tiền hơn 166 triệu đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố bị can đối tượng Tạ Thị Yến, 66 tuổi, trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục.
Điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2019, đối tượng Yến đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mua đất làm nhà ở tại khu dân cư Đồng Nhân, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thấy các khu đất xung quanh nhà không có ai canh tác sử dụng, mặc dù không phải người đứng tên cũng không biết chủ đất là ai.
Yến đã liên hệ với một số đối tượng để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên của Yến và con gái của mình.
Đối với các khu đất nói trên. Từ cuối năm 2021, Yến đã ký nhiều giấy thỏa thuận nhận làm giấy tờ đất và đưa cho các đối tượng tổng cộng hơn 6 tỷ đồng.
Để làm ra khoảng 26 28 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khoảng 35 m hai.
Sau khi nhờ làm ra số giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nói trên, Yến đã giao cho con gái giữ 11 giấy, một giấy giao cho người bạn để làm tin vay mượn số tiền 1,1 tỷ đồng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất Yến mang theo liên hệ với chính quyền địa phương để xin san.
Sau khi nhận biết hành vi của bản thân là trái pháp luật, đối tượng đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Khi đang thực hiện hành vi cướp giật tài sản là sợi dây chuyền trị giá khoảng 24 triệu đồng.
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Thùy và Hạ Bảo Nguyệt cùng chú tại tỉnh An Giang đã bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Cụ thể vào ngày 2 tháng 11, Thùy và Nguyệt từ An Giang đến thành phố Sóc Trăng tìm cơ hội lợi.
Dụng chỗ đông người để cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực liên hoan ẩm thực đường phố tại công viên 30 tháng 4, phát hiện một người phụ nữ trên cổ có đeo sợi dây chuyền.
Thùy đã tiếp cận và giật sợi dây chuyền của người phụ nữ trên và đưa cho Nguyệt.
Tuy nhiên, hành vi của các đối tượng nhanh chóng bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng phát hiện và bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết, đối tượng Thùy từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.
Cơ bản vi phạm đã được xử lý, các doanh nghiệp vận tải cũng đã có ý thức hơn trong việc chấp hành các quy định.
Về tải trọng.
Ghi nhận tại Hà Nội, trên nhiều tuyến đường vốn một thời gian dài là điểm nóng về vi phạm quá tải trọng.
Thì hiện nay đã vắng bóng các xe vi phạm cơi nới thành thùng.
Tuy nhiên mới đây thì qua quá trình tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng chức năng đã phát hiện một số phương tiện đã có chiêu thức cơi nới thành thùng kiểu mới.
Cụ thể hành vi này được các lái xe chủ phương tiện biến tấu như thế nào?
Lực lượng chức năng sẽ có những giải pháp gì để tăng cường xử lý?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24.
điều phương tiện về cân tải trọng kết quả cho thấy phương tiện đã chở quá tải tới một trăm linh năm

Lái xe này cũng đã dễ dàng thực hiện hành vi chở quá tải. Không chỉ chở quá.

Theo lực lượng cảnh sát giao thông, đây là thủ đoạn mới.
Khi chở vật liệu, lái xe chỉ cần bấm nút điều khiển trong cabin, phần cơi nới sẽ được nâng lên bằng hệ thống thủy lực.
Khi không chở hàng, phần cơi nới này sẽ được điều khiển thụt xuống bằng với mặt thành thùng xe rất đơn giản.
Do bên ngoài được phủ
Che kín nên rất khó để phát hiện được hành vi này nếu không kiểm tra kỹ càng.
Đặc biệt sau đợt cao điểm, hành vi này đang có dấu hiệu xuất hiện nhiều hơn.
Chủ yếu là các phương tiện chở vật liệu xây dựng tại những vùng ven đô thị, địa bàn giáp danh.
Đáng chú ý, những phương tiện độ thành thùng thường lợi dụng thời điểm giữa trưa hoặc tối muộn.
Khi lực lượng nghỉ ngơi để trốn tránh việc xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Sau thời gian thực hiện cao điểm thì có một số chủ phương tiện lái xe cũng có biểu hiện là cũng có nghe ngóng tình hình để mà xem các lực lượng chức năng có xử lý cương quyết hay không, để có thể là sẽ.
có một số công việc là lái xe

Nhưng mà chúng tôi thì qua công tác thì chúng tôi cũng đánh giá được.
Và có thể là phát hiện và xử lý nghiêm đối với trường hợp này, không để tái phạm xảy ra.
Đội cảnh sát 6.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát tại những tuyến trọng điểm phức tạp.
Thì cái việc bố trí lực lượng kiểm tra trong quá trình kiểm tra không chỉ dùng bằng mắt thường.
Mà yêu cầu lái xe cho kiểm tra từ các cái lắp thành thùng.
Cũng như các cái việc xem có lắp các cái thủy lực để phát hiện và xử lý đối với cả những cái trường hợp trên.
Rõ ràng sau đợt cao điểm xử lý vi phạm thì những xe có thành thùng cao chót vót.
Các xe tải nặng chở vật liệu đã ít xuất hiện trên các tuyến phố.
Nhưng với những hành vi cải tạo như thế này thì xe quá tải.
Vẫn sẽ là thực trạng gây nhức nhối trong những tháng cuối năm.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương và Công an tp Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh triệt phá thành công, bắt hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Thu giữ gần 500 gram ma túy các loại.
Trước đó, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện đối tượng Quỳnh Phúc Hậu, 41 tuổi, trú thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động mua bán ma túy với quy mô lớn liên tỉnh trên địa bàn Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Với số lượng từ 200 đến 500 gram.
Sau một thời gian đeo bám địa bàn, đối tượng, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Hậu đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một gói ma túy đá có trọng lượng gần 400 gram.
Tại đường Thân Nhân Trung, phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng hoa cải.
Ba viên đạn, một bình sử dụng ma túy và hơn 30 gram ma túy các loại. Do công việc thu nhập không có ổn định, tôi bắt đầu sử dụng ma túy đá từ đầu năm 2022. Ngày 24 tháng 10 vừa qua là tôi có đi đặt để mua số lượng ma túy với giá là 27 triệu đồng về để sử dụng và nhằm tìm người để tiêu thụ.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp khám xét nơi ở đối tượng Trần Huy Nam.
Tại một căn hộ ở phường Hưng Thịnh, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy đá, 18 viên thuốc lắc.
Làm việc với công an, đối tượng Nam khai nhận.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà do y mua của một đối tượng chưa rõ lai.
Lịch tại tp hcm về để sử dụng dần.
Còn gói ma túy của Hậu là do Nam nhận của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Đi giao cho Hậu thì bị công an phát hiện bắt giữ. Ở cửa cho em vô, em có đưa cho anh Hậu ở đó, rồi đóng cửa lại bắt tài xế chạy thôi. Rồi em có đưa cái bịch đồ cho anh Hậu rồi xong cho đang đi thì em có hỏi anh Hậu là đi đâu, anh Hậu kêu đi Đồng Nai. Thì đi tới cái phường Hố.
Quá trình đấu tranh với cái nhóm đối tượng này thì phải nói là rất là vất vả.
Vì đây là những đối tượng hoạt động lưu động, không ở một nơi cố định.
Và thường xuyên di chuyển trên nhiều địa bàn phức tạp.
Chúng có sự cấu kết móc nối với nhau.
Và hiện nay là phòng ma túy công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Khởi tố các bị can và đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Được biết, Quỳnh Phúc Hậu có tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn Trần Huy Nam có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tp Hcm cho biết gần đây xuất hiện tình trạng nhiều người mạo danh là cán bộ.
Cảnh sát giao thông gọi điện thoại, nhắn tin tới các thuê bao di động thông báo phạt nguội.
Công an tp Hcm khẳng định không có chuyện lực lượng cảnh sát giao thông gọi điện.
Nhắn tin thông báo phạt nguội và khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác.
Trong trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm giao thông bị camera ghi lại.
Cảnh sát giao thông sẽ chỉ gửi phiếu báo xác định hành vi vi phạm.
Kèm thông báo đến người vi phạm bằng thư gửi đảm bảo qua đường bưu điện.
Quá thời hạn gửi thông báo vi phạm mà chủ phương tiện, tổ chức cá nhân liên quan.
Không đến trụ sở đơn vị để phối hợp giải quyết vụ việc hoặc thực hiện đóng phạt tại địa phương.
Thì sẽ cập nhật thông tin của phương tiện giao thông vi phạm lên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông.
Đối với các trường hợp gọi điện nhắn tin đều là mạo danh.
Người dân không cung cấp chia sẻ thông tin cá nhân, lai lệch số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Số điện thoại, thông tin tài khoản ngân hàng, thẻ tín dụng như tên người dùng, mật khẩu đăng nhập.
Mã xác thực giao dịch OTP, địa chỉ email cho bất kỳ ai để tránh bị kẻ gian lừa đảo.
Ngày 5 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức hội thi.
Tay nghề lái xe công an nhân dân giỏi và đầu bếp công an nhân dân giỏi năm 2022 khu vực phía Nam.
Tham gia thi tay nghề lái xe có 70 thí sinh đến từ 21 đoàn công an các đơn vị địa phương.
Thi đầu bếp giỏi có 19 đoàn với 57 thí sinh chính thức.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực nhằm tạo điều kiện cho các cán bộ đoàn viên công đoàn.
Đang làm công tác hậu cần phục vụ chiến đấu, là lái xe chuyên nghiệp và đầu bếp tại công an các đơn vị địa phương.
Được ôn luyện, bổ sung kiến thức, nâng cao tay nghề, góp phần thực hiện tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Phục vụ công tác chuyên môn của các cơ quan đơn vị.
Hội thi cũng là dịp đánh giá trình độ tay nghề của đội ngũ lái xe chuyên nghiệp và đầu bếp.
Đồng thời tạo điều kiện cho các cán bộ đoàn viên công đoàn được giao lưu, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm.
Từ đó chủ động trong việc tự học, tự nghiên cứu để nâng cao kỹ thuật tay nghề, sẵn sàng đảm nhận mọi nhiệm vụ được giao.
Để chuẩn bị cho hội thi, từ nhiều ngày qua, công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân khu vực phía Nam.
Đã tích cực tổ chức cho các thí sinh ôn tập, chuẩn bị tốt cho việc tham gia hội thi.
Bên cạnh đó, cấp ủy lãnh đạo chỉ huy các đơn vị có tổ chức công đoàn cũng đã quan tâm tạo điều kiện thuận lợi.
Để tổ chức công đoàn thực hiện tốt công tác này từ cơ sở.
Thưa quý vị, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã khai giảng lớp khóa huấn luyện đầu khóa cho sinh viên.
các trường đại học công an nhân dân năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Tiếp tục thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về việc tổ chức.
đưa học viên hệ đại học chính quy về huấn luyện năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp nhận huấn luyện đầu khóa 1.950 đồng chí.
Trong đó có 800 sinh viên đại học chính quy trường Đại học An ninh Nhân dân, Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Huấn luyện tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Nội dung huấn luyện theo khung huấn luyện do Bộ Công an quy định diễn ra trong thời gian 5 tháng.
Như giáo dục chính trị, điều lệnh công an nhân dân, quân sự, huấn luyện bắn súng võ thuật.
Rèn luyện thể lực để làm cơ sở cho quá trình học tập các năm tiếp theo tại các trường đại học Công an Nhân dân.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đề nghị các học viên phải chấp hành nghiêm túc mọi chế độ học tập.
Sinh hoạt công tác và nội quy quy định về điều lệnh, kỷ luật của Công an Nhân dân.
Cũng như mệnh lệnh của người chỉ huy.
Đặc biệt, sinh viên được làm quen thực hành một số đội hình chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động.
Và trở thành nguồn lực dự bị sẵn sàng chiến đấu tại các trường công an nhân dân.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định Tp Hcm cho biết vừa phẫu thuật cứu thành công một trường hợp nữ bệnh nhân.
Mang khối u rất lớn, phức tạp ở ổ bụng.
Bệnh nhân được chuyển vào bệnh viện cấp cứu ngay trong đêm với khối u có trọng lượng là 22 kg.
Khiến cho bụng nhìn như là mang bầu lớn và làm cho bệnh nhân không thở được.
Bệnh nhân nữ 18 tuổi là du học sinh đang sinh sống và học tập ở Canada.
Khai thác bệnh sử vào tháng 7, bệnh nhân thấy bụng bắt đầu to dần lên và đau.
Ăn uống kém, cân nặng chỉ 40 kg.
Theo thời gian, tình trạng căng tức không cải thiện, sức khỏe ngày càng suy kiệt.
Nhưng bệnh nhân không đi khám và quyết định về nước.
Ngay sau khi vừa xuống sân bay khuya ngày 26 tháng 10.
Bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Kết quả siêu âm cho thấy bên trong bụng bệnh nhân có nhiều nang.
Nhiều vách tạo hốc dịch kích thước lớn, tương đương với bụng của một thai phụ 9 tháng. Một cái u to như thế này và đặc biệt là cái u buồng trứng, chúng ta sợ nhất là ung thư. Do đó là cần những phương tiện chẩn đoán đầu tiên đó là siêu âm là đơn giản nhất, dễ tiếp cận. Cái thứ hai để đặc hiệu hơn là cần với xét nghiệm là MRI. Thì khi chụp MRI cái thấy trường hợp này nó u là quá to và nghĩ là u nhầy, thì cái u nhầy là khả năng ung thư nó ít đi, cho đó chúng tôi cũng khá an tâm.
Bệnh nhân. Khi mổ như vậy đó thì phải mổ cẩn thận, nếu không thì làm vỡ khối u, nó làm vô bên trong nó dính ruột, vì chất nhầy dính ruột.
Làm cho suy dinh dưỡng sau này dính ruột có thể là nguy hiểm.
Phải mổ đi mổ lại nhiều lần là như vậy ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân.
Do đó chúng tôi là vô mổ một cách cẩn thận, bóc tách cẩn thận và bóc nguyên cái khối u luôn.
Chứ không có làm cho vỡ khối u.
Cái thứ hai là phối hợp với bác sĩ gây mê hồi sức.
Để người ta ở trên ta lo những cái dấu hiệu sinh tồn như mạch, huyết áp hay là chức năng phổi như tim vân vân.
Nếu như họ ổn định, còn nếu có vấn đề gì thì họ cảnh báo liền để bác sĩ dừng lại.
Và phối hợp với nhau để giúp cho bệnh nhân tốt hơn.
Sau khoảng 2 giờ phẫu thuật, khối u nặng 7,5 kg cùng 14,5 lít dịch đã được lấy ra khỏi cơ thể bệnh nhân.
Theo các bác sĩ, đây được coi là khối u nhầy lớn nhất được phẫu thuật thành công.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định từ trước đến nay.
Kích thước trên cái hình ảnh siêu âm thì kích thước cái u là khoảng từ 30 đến khoảng 40 cm.
Và nó vượt quá cái màn hình siêu âm.
Thì thành ra tụi tôi phải cho chụp cộng hưởng từ vùng chậu.
Thì khi mình chụp cộng hưởng từ thì thấy xác định đây là một khối u nhầy.
Và kích thước nó khoảng gần khoảng 40 cm.
Thì cái kích thước khoảng 40 cm thì bằng nó to bằng một cái thai khoảng chừng 9 tháng.
Tức là một cái thai trưởng thành.
Trường hợp này thì nó chỉ có u một bên buồng trứng thôi.
Và trong cái quá trình mà cắt thì tụi tôi cũng cắt gọn cái khối u đó.
Thì cái khả năng tái phát nếu mà về xét về về mặt lúc mà phẫu thuật thì nó rất là ít.
Và cái khả năng sinh sản thì do mình vẫn chừa lại cái buồng trứng bên còn lại.
Và cái tai vòi còn lại thì khả năng sinh sản thì hầu như là có thể sinh sản được bình thường.
Trong lúc mổ thì đương nhiên là sản sẽ là chủ đạo rồi, sẽ hút.
sẽ hút dịch ra rất nhiều giống như anh tương trình bài rồi cắt cái khối u đó

Tiêu hóa để mà cắt luôn cái ruột.

Chuyên khoa như vậy thì cũng giúp cho người bệnh có một cái.
Kết cục nó sẽ tốt đẹp hơn và đem lại cái cuộc sống cho người bệnh. Thì đó là một số các cái ý mà về phối hợp đa chuyên khoa của một cái bệnh viện đa khoa.
Buồng trứng có thể xuất hiện bất cứ giai đoạn nào, kể cả trong thời điểm trước khi dậy thì.
Nếu để có dấu hiệu mới đi bệnh viện, có thể khối u đã phát triển gây biến chứng nặng.
Do đó, vấn đề tầm soát sức khỏe định kỳ rất quan trọng.
Chị em phụ nữ không nên chủ quan nếu có những dấu hiệu bất thường về kỳ kinh nguyệt.
Nên gặp các bác sĩ phụ sản để được khám và có biện pháp xử lý phù hợp.
Cách đây vài tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh, tác giả Nhật Bản Fuji Motokuji.
Có buổi chính thức giới thiệu ấn phẩm Năng lực thực sự của AI với độc giả Việt Nam.
Dù hai tác giả có nhiều kinh nghiệm về nghiên cứu công nghệ, nhưng cuốn sách lần này không xoáy vào kỹ thuật.
Mà mong muốn mang lại góc nhìn thực.
Tế, dễ áp dụng của trí tuệ nhân tạo vào doanh nghiệp.
Cuốn sách Năng lực thực sự của AI là công trình nghiên cứu của cặp đôi tác giả.
Fujimoto Koji và Shibahara Kazumoto. Cả hai đều là những nhà khoa học về công nghệ tự động.
Cũng như có kinh nghiệm về quản trị doanh nghiệp.
Tuy nhiên, cuốn sách ra mắt tại Việt Nam sẽ xoáy vào ba khía cạnh phi công nghệ.
Bao gồm việc hiểu rõ bản chất của trí tuệ nhân tạo so sánh với năng lực của con người.
Thứ hai là ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào kinh doanh. Và cuối cùng là lời khuyên để hiểu.
Con người phải tự trau dồi gì để tham gia vào cuộc đua việc làm với chính phát minh của mình.
Với nhiều doanh nghiệp, họ nhìn nhận trí tuệ nhân tạo là chiến lược phát triển.
Nhưng như kiểu phong trào, tôi muốn cuốn sách của mình đem lại những nhận định đầu tiên căn bản.
Để từng bước áp dụng vào vận hành kinh doanh, vận hành nội bộ một cách hiệu quả, tiết kiệm chi phí.
Tương lai AI dần thay thế con người là hiển nhiên, nhưng tôi khuyên chủ doanh nghiệp cần hoạch định những phần việc có.
Tính rủi ro cao thì vẫn cho con người phụ trách, không nên lệ thuộc vào mức độ phát triển hiện nay.
Của trí tuệ nhân tạo. Năng lực thật sự của AI là ấn phẩm mới nhất của Fujimoto Koji sau nhiều công.
Trình xuất bản ấn tượng khác như phương pháp Data Mining, máy tính hiểu hoạt động, bản đồ công nghệ.
hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi sáu lĩnh vực tài chính marketing trong thời gian ở lại việt nam tác giả người nhật sẽ
Tiếp tục tham gia những buổi chia sẻ trò chuyện với sinh viên công nghệ để truyền tải thông điệp sách đến giảng đường.